Thuốc giải độc botulinum còn lại của Bệnh viện Chợ Rẫy cho Bệnh viện Quảng Nam để điều trị cho 3 bệnh nhân nặng đang thở máy. Các bác sĩ cảnh báo người dân tránh sử dụng thực phẩm đóng hộp bị phồng hoặc thực phẩm ủ muối đóng kín để tránh nguy cơ ngộ độc botulinum. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.